Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin gửi đến quý vị khán giả thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh ngày hôm nay.
Ngày 14 tháng 11, trên địa bàn thành phố ghi nhận 119 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó cộng đồng 42, khu cách ly 71, khu phong tỏa 6. Số ca mắc phân bố tại 16 quận huyện bao gồm.
Quốc Oai 22, Nam Từ Liêm 16, Hà Đông 16, Ba Đình 14, Long Biên 10, Gia Lâm 8, Đống Đa 7, Bắc Từ Liêm 5, Mê Linh 5, Cầu Giấy.
Hai Bà Trưng 3, Thanh Trì 3, Thanh Xuân 3, Hoàn Kiếm 1, Hoàng Mai 1, Tây Hồ 1, phân bố 119 theo các chùm ca bệnh ổ dịch 1, chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 27, 2, chùm ca bệnh liên quan ổ dịch Đồng Quang Quốc Oai 22, 3, chùm liên quan ổ dịch Phú Đô Nam Từ Liêm 21, 4, chùm liên quan kho hàng Shopee khu công nghiệp Đài Tư 11, 5, sàng lọc ho sốt.
9 ca, 6. Chùm liên quan đến các tỉnh có dịch 9, 7. Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 6, 8. Chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 6, 9. Chùm liên quan ổ dịch phường Trần Duy Hưng 3, 10. Chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng 3, 11. Chùm liên quan ổ dịch Yên Xá Tân Triều 1, 12. Chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi Cống Vị 1. Phân bố 42 ca cộng đồng theo chùm. 1. Chùm ca bệnh.
Liên quan ổ dịch Đồng Quang Quốc Oai 22, 2. Sàng lọc ho sốt 9, 3. Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 4, 4. Chùm liên quan đến các tỉnh có dịch 4, 5. Chùm liên quan ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm 3. Phân bố 42 ca cộng đồng theo quận huyện: Quốc Oai 22, Nam Từ Liêm 5, Bắc Từ Liêm 4, Hà Đông 3, Ba Đình 2, Cầu Giấy 1, Đống Đa 1.
Gia Lâm 1, Hoàn Kiếm 1, Thanh Trì 1, Thanh Xuân.
Tính từ 27 tháng 4 đến nay, thành phố Hà Nội ghi nhận tổng số là 6.042 ca mắc COVID-19, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 2.271 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 3.771 ca.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 14 tháng 11 năm.
2021, tình hình dịch covid mười chín. Một.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 13 tháng 11 đến 16 h ngày 14 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.176 ca nhiễm mới, trong đó 13 ca nhập cảnh và 8.163 ca ghi nhận trong nước, giảm 288 ca so với ngày trước đó.
Tại 52 tỉnh thành phố có 3 705 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Tp hcm 985, An Giang 695, Đồng Nai 674, Bình Dương.
623, Đồng Tháp 382, Bình Thuận 369, Tây Ninh 332, Sóc Trăng 299, Vĩnh Long 288, Tiền Giang 274, Kiên Giang 274, Bạc Liêu 273, Cà Mau 243, Đắk Lắk 228, Khánh Hòa 209, Bà Rịa Vũng Tàu 204.
Bình Phước 184, Cần Thơ 146, Thái Bình 134, Trà Vinh 134, Bến Tre 98, Long An 95, Thừa Thiên Huế 93, Hà Nội 88, Hậu Giang 69, Hà Giang 56, Đắk Nông 52, Thanh Hóa 47, Phú Thọ 46, Nghệ An 4.
Quảng Nam 43, Bắc Giang 41, Quảng Ngãi 39, Ninh Thuận 39, Quảng Ninh 37, Nam Định 36, Gia Lai 36, Quảng Trị 35, Bắc Ninh 32, Bình Định 30, Quảng Bình 29, Tuyên Quang 27, Hà Nam.
21, Điện Biên 20, Đà Nẵng 18, Phú Yên 16, Lạng Sơn 9, Ninh Bình 9, Thái Nguyên 4, Cao Bằng 3, Yên Bái 2, Hà Tĩnh 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Tây Ninh giảm 261, Thành phố Hồ Chí Minh giảm 255, Bình Định giảm 96. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.

Có ba tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười 4 ngày qua.
Yên Bái, Bắc Cạn, Cao Bằng, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 447 428, Bình Dương 243 497, Đồng Nai 78 bảy.
Long An 36 536, Tiền Giang.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý covid mười chín của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc kcb vn.
một số bệnh nhân khỏi bệnh bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày năm hai trăm năm mươi bảy
tổng số ca được điều trị khỏi tám trăm sáu mươi ba ba trăm mười một

Hai, số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba chín trăm bốn mươi.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2 765, thở oxy dòng cao HFNC 726, thở máy không xâm lấn.
110, thở máy xâm lấn 333, ecmo mười hai.
Số bệnh nhân tử vong từ mười bảy h 30 ngày 13 tháng 11 đến mười bảy h 30 ngày 14 tháng 11.
Ghi nhận 64 ca tử vong tại tp hcm 22, Kiên Giang 8, An Giang 6, Bình Dương 5, Tiền Giang 5.
Tây Ninh 4, Bình Thuận 2, Cần Thơ 2, Bạc Liêu 2, Ninh Thuận 2, Hà Nội 1, Hà Giang 1, Đắk Lắc 1, Đồng Nai 1, Đồng Tháo 1, Vĩnh Long.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 79 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.082 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm.
so với thế giới tổng số ca tử vong ghi nhận trong bảy ngày qua bảy mươi chín ca
tổng số ca tử vong việt nam xét thứ ba mươi bốn trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và phùng lãnh thổ
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Hà Nội rút ngắn khoảng cách tiêm Astra còn 4 tuần.
CDC Hà Nội cho biết, việc đề xuất phương án này nhằm hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân nhanh nhất, an toàn và.
Hiệu quả, đáp ứng công tác phòng chống dịch, tạo miễn dịch cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Đề xuất này cũng dựa trên hướng dẫn của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương trong văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố về việc triển khai chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín.
Theo đó, đối với vaccine AstraZeneca, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị triển khai tiêm trả mũi 2.
Sau mũi một từ 4 tuần trở lên.
Hà Nội đã được Bộ Y tế phân bố hơn 11,4 triệu liều vaccine, số liệu từ Cổng Thông tin Tiêm chủng Quốc gia.
Đến sáng 14 tháng 11, Hà Nội đã tiêm được 11,4 triệu liều cho hơn 6,11 triệu người.
Trong đó 4,9 triệu người đã tiêm đủ hai mũi.
CDC Hà Nội cho biết, tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín mũi một cho người dân từ mười tám tuổi trở lên đã đạt khoảng chín mươi ba.
Tuy nhiên, chỉ mới gần 70% số này được tiêm đủ hai mũi, đặc biệt với nhóm người trên 50 tuổi tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2.
Lại thấp hơn các nhóm khác.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, hiện còn khoảng 1 triệu người trên 50 tuổi.
đang chờ đến thời hạn được tiêm mũi hai bắt đầu từ ngày 15 tháng 11.
Liên quan đến các vấn đề khoảng cách tiêm hai mũi vaccine covid mười chín, ngày 20 tháng 9.
Trong công văn trả lời đề xuất của tỉnh Long An và Sở Y tế tp hcm, Bộ Y tế cho hay.
Theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất vaccine AstraZeneca, sau khi tiêm mũi một.
Từ ngày thứ 22, hiệu lực bảo vệ của vaccine đạt 69,2%. Sau khi tiêm mũi 2 dưới 6 tuần.
Đạt 55,1%, sau từ 6 đến 8 tuần đạt 59,7% và sau 12 tuần.
Thì đạt 80%. Theo hướng dẫn của nhà sản xuất, mũi 2 nên được tiêm trong khoảng từ 4 đến 12 tuần.
Sau mũi một, còn Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo khoảng cách giữa hai mũi vaccine này từ 8 đến 12 tuần.
Hồi tháng 7, Bộ Y tế đã hướng dẫn tiêm mũi 2 vaccine AstraZeneca hoặc vaccine Pfizer sản xuất.
Cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca là sau 8 đến 12 tuần kể từ ngày được tiêm mũi 1.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh, thành phố căn cứ khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Hướng dẫn của nhà sản xuất và hướng dẫn của Bộ Y tế về tiến độ tiêm chủng.
Hiệu lực của việc bảo vệ khi tiêm mũi hai để tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Về thời gian tiêm vaccine mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.
Thời gian tối thiểu giữa hai mũi vaccine phải do thành phố và tổ chức triển khai thực hiện.
Các thông tin trên cho thấy hiện nay tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với số ca mắc tăng cao mỗi ngày, các ca nhiễm cộng đồng cũng xuất hiện ngày càng nhiều, khiến cho nguy cơ bùng.
Dịch là luôn hiện hữu. Chính vì vậy, mỗi cá nhân cần luôn chủ động và tự giác.
Thực hiện đầy đủ các khuyến cáo của Bộ Y tế cũng như những quy định phòng chống dịch của chính quyền.
Cùng với đó, quý khán giả cũng đừng quên cập nhật những tin tức mới nhất liên quan đến đời sống.
Sức khỏe và dịch Covid-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.